Giáo viên dạy thực hành lái xe trên cả nước phải có chứng chỉ ngoại ngữ loại A1 trở lên mới được tiếp tục công việc.
Thời hạn giấy khám sức khỏe quá ngắn dẫn đến việc chưa kịp học đã phải khám sức khỏe lại lần nữa.
Đây chỉ là hai trong những nội dung mà Tổng cục Đường bộ Việt Nam quy định đối với các trung tâm sát hạch lái xe.
Nhiều ý kiến cho rằng những quy định như vậy thực sự bất hợp lý, gây ra phản ứng dư luận, ghi nhận của truyền hình Nhân dân.
Chưa thực sự hợp lý và cần phải nghiên cứu lại.
Đó là suy nghĩ của nhiều giáo viên dạy lái xe trong việc phải có chứng chỉ tiếng Anh.
Đa số các giáo viên dạy lái xe đều cho rằng chưa bao giờ đào tạo cho người nước ngoài.
Và nếu có học viên là người nước ngoài thì theo quy định họ phải biết tiếng Việt mới được đào tạo và sát hạch lái xe. Mình thấy nó là bất hợp lý, rất là bất hợp lý, bất cập với anh em. Và cái thực ra mình dạy học viên là người Việt Nam mình cần chứng chỉ ngoại ngữ để làm gì đâu. Đấy. Còn thì trong trường mình cũng đâu có người nước ngoài đến học.
Còn đây là khu vực để hồ sơ lái xe của một trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe.
Phần lớn các học viên theo học giấy phép lái xe hạng C trở lên đều phải khám sức khỏe nhiều lần.
Vì các học viên từ lúc nộp hồ sơ đến lúc sát hạch là hơn 6 tháng, trong khi hạn giấy khám sức khỏe tối đa là 6 tháng.

Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam quy định, phải có chứng chỉ ngoại ngữ đối với giáo viên dạy lái xe là điều bắt buộc.
Điều này là áp dụng theo thông tư liên tịch giữa Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Còn những bất hợp lý về giấy khám sức khỏe lái xe thời gian tới, Tổng cục Đường bộ sẽ đề xuất với Bộ Y tế kéo dài thời hạn giấy khám sức khỏe lên một năm.
Về phía Tổng cục thì đã có đề xuất với Bộ.
Giao thông Vận tải và Bộ thì cũng có cái văn bản đề xuất với Bộ Y tế thì chờ để sửa đổi cái thông tư về quy định về cái tiêu chuẩn sức khỏe của người lái xe.
Các lái xe đều cho rằng nếu bắt buộc phải có chứng chỉ ngoại ngữ thì việc họ mua bằng cấp chứng chỉ sẽ xảy ra, bởi vì họ cũng đã lớn tuổi và việc đi học ngoại ngữ là rất khó khăn.
Rõ ràng điều mà những giáo viên này cần tập trung là kiến thức giao thông, kỹ năng lái xe.
Thay vì đi tìm mua chứng chỉ ngoại ngữ hay giấy khám.